Sẽ được chuyển tới quý vị trong chương trình hôm nay. Sau đây là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị và các bạn, Ngân hàng Nhà nước vừa công bố tỷ giá trung tâm.
Theo đó, cặp đồng tiền Việt Nam đồng trên đô la Mỹ tăng 7 đồng so với mức niêm yết trước đó.
Các ngân hàng thương mại đã điều chỉnh giảm giá trao đổi đồng đô la Mỹ.
Tại thị trường tự do, giá đô la Mỹ đi ngang so với phiên trước.
Cụ thể, tỷ giá trung tâm ở mức 23.061 đồng một đô la Mỹ, với biên độ cộng trừ 3% theo quy định.
Tỷ giá sàn là 22.369 đồng một đô la Mỹ và tỷ giá trần là 23.753 đồng một đô la Mỹ.
Giá mua bán đồng đô la Mỹ tại các ngân hàng thương mại.
đồng loạt niêm yết giảm từ 30 đến 50 đồng so với phiên trước.
Giá trao đổi đồng đô la Mỹ trên thị trường tự do trong nước đi ngang.
Giao dịch mua bán quanh mốc 23.380 đến 23.400 đồng một đô la Mỹ.
Hưởng ứng ngày không tiền mặt 16 tháng 6, Ngân hàng Nhà nước Việt Nam đã có văn bản chỉ đạo.
Theo đó, từ 0 giờ ngày 16 tháng 6 năm 2019.
Đến 23 h 59 phút 59 giây ngày 30 tháng 6 năm 2015.
Các giao dịch thanh toán bằng thẻ ghi nợ nội địa qua POS của 36 ngân hàng.
Sẽ có cơ hội nhận nhiều quà tặng giá trị từ chương trình Ngày không tiền mặt.
Với thẻ ghi nợ nội địa NAPAS của Công ty Cổ phần Thanh toán Quốc gia Việt Nam.
Cụ thể, các giao dịch có tổng giá trị giao dịch thanh toán cao nhất trong thời gian áp dụng chương trình.
sẽ được tặng phiếu quà tặng du lịch nghỉ dưỡng trong nước trị giá 25 triệu đồng.
Tương đương với chuyến du lịch nghỉ dưỡng 5 sao.
Cho cả gia đình, 4 người, bao gồm vé máy bay khứ hồi, khách sạn, đi lại và ăn uống.
Napas dành tặng 20 giải thưởng cho các khách hàng đáp ứng điều kiện của chương trình.
Thưa quý vị và các bạn, hưởng ứng chiến dịch tiêu dùng sản phẩm xanh.
Nhiều hệ thống bán lẻ trên toàn quốc đã đồng loạt triển khai các hoạt động ưu đãi.
Cho khách hàng khi mua những sản phẩm xanh, thân thiện với môi trường.
Cụ thể, 700 siêu thị trên khắp cả nước sẽ ngừng cung cấp túi ni lông cho khách hàng.
khi mua sắm tại đây và thay thế hoàn toàn bằng túi hoặc thùng.
Có chất liệu giấy thân thiện với môi trường.
Nhiều siêu thị cũng áp dụng ưu đãi về điểm thưởng, phiếu mua hàng trong tháng 6.
Thưa quý vị và các bạn, nguồn cung tăng mạnh, một loạt sản phẩm mới ra mắt.
Giá xe giảm mạnh khiến các đại lý kêu trời vì bán xe không có lãi.
Nếu hạ giá nữa thì tăng thêm thua lỗ, mà không hạ giá thêm thì khó bán.
Trên thực tế, nhiều mẫu xe đã giảm giá xuống đáy.
Ngoài các chương trình khuyến mại, giảm giá từ chính hãng.
thì các đại lý cũng chủ động giảm giá cho khách hàng.
Vì vậy, giá xe giảm từ 30 đến gần 150 triệu đồng diễn ra khắp mọi phân khúc.
Thưa quý vị, giá thanh long ở tỉnh Bình Thuận hiện đạt mức kỷ lục với hơn 30.000 đồng một kg.
Người trồng thanh long rất phấn khởi trước tín hiệu tốt của thị trường.
Hiện nay ở tỉnh Bình Thuận, trái thanh long được các thương lái mua với giá khá cao.
Từ 28 đến 32 đồng một kg.
Đây là thời điểm bắt đầu thu hoạch thanh long chính vụ và lứa cuối của hàng trong đèn.
Tại đồng bằng sông Cửu Long, người nuôi cá tra đang đứng trước nguy cơ lỗ vốn do giá cá tra đang giảm mạnh.
Giá được các đầu mối thu mua chỉ ở mức 20.500 đồng một kg, mức giá thấp nhất trong 2 năm gần đây.
Hiện người nuôi cá cha lỗ khoảng 2.500 đến 3.500 đồng một kg.
Không chỉ giá giảm, sản lượng tiêu thụ cũng thấp.
Nhiều ao nuôi không thể xuất bán khi cá đã đến kỳ thu hoạch.
Nguyên nhân một phần do nhu cầu tiêu thụ giảm từ các thị trường xuất khẩu chính như Trung Quốc, Mỹ.
Thưa quý vị và các bạn.
Trong phiên giao dịch ngày 10 tháng 6, giá cà phê cao nhất được ghi nhận tại tỉnh Đắk Lắk chỉ ở mức 33.000 đồng một kg.
Còn giá thấp nhất tại tỉnh Lâm Đồng là hơn 32.000 đồng một kg.
Cả tuần vừa qua, giá cà phê ở khu vực Tây Nguyên liên tục giảm mạnh từ 700 đến 800 đồng một kg.
Hiện mức giá cà phê đang phụ thuộc vào thị trường thế giới và cũng chưa biết khi nào giá cà phê hồi phục.
Nghịch lý là trong khi giá cà phê giảm, nhưng chi phí đầu vào cây cà phê từ phân bón, nhân công, nước tưới ngày một tăng cao.
Điều này càng trở thành gánh nặng cho người trồng cà phê.